Vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đang đặt ra rất khẩn trương và cấp bách.
Từ đầu năm đến nay, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ của các bộ ban ngành địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, tập trung triển khai quyết liệt các chương trình, kế hoạch, giải pháp công tác đã đề ra nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu yêu cầu của năm 2022.
Trước diễn biến nhanh chóng của tình hình hiện nay, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải kịp thời sơ kết, đánh giá một cách toàn diện, đầy đủ và sâu sắc kết quả các mặt công tác từ đầu năm 2021 đến nay, dự báo sát xu hướng diễn biến của tình hình.
Từ đó có sự bổ sung, điều chỉnh các chủ trương giải pháp công tác để thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ đã đề ra trong năm 2021 và thời gian tiếp theo.
Đặc biệt là định hướng, xác định những công việc, bước đi, lộ trình cụ thể để thực hiện mục tiêu.
Phần đầu đến năm 2030, xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an trình bày báo cáo tóm tắt tình hình, kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm và nhiệm vụ giải pháp công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm 2021.
Báo cáo nêu rõ, 6 tháng đầu năm 2021.
Lực lượng công an nhân dân đã phát huy vai trò nòng cốt, lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch bệnh COVID-19, triển khai quyết liệt, đồng bộ các kế hoạch, giải pháp, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa quan trọng của đất nước, không để xảy ra bị động bất ngờ, không để xảy ra sơ suất dù là nhỏ nhất, góp phần quan trọng vào thành công của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15, đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp, nhiệm kỳ 2021-2026 trong điều kiện rất nhiều khó khăn, thách thức. Đã tập trung trấn áp mạnh các loại tội phạm, thực hiện hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, xử lý kịp thời các vụ việc phức tạp nảy sinh, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, phục vụ hiệu quả mục tiêu kép vừa chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao kết quả, thành tích và chiến công mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong 6 tháng đầu năm 2021, khẳng định những thành tựu kết quả chung của cả nước đạt được trong thời gian qua có sự đóng góp quan trọng, trực tiếp, to lớn của lực lượng Công an Nhân dân.

Bầu cử Quốc hội. Tôi xin nói với đồng chí là đại hội lần thứ ba đúng như dự kiến, kể cả đường lối, kể cả nhân sự rất tốt đẹp.
Bầu cử Quốc hội vừa qua an toàn từ Hội đồng nhân dân đến Quốc hội.
Chúng ta thấy số lượng tỷ lệ người dân đi bầu cao hơn 5 năm trước đây.
Vi phạm pháp luật bầu cử ít hơn.
Khiếu nại đông người giảm hẳn.
Đặc biệt là qua đại hội các cấp và bầu cử Hội đồng dân và Quốc hội, nhiều đồng chí công an được uy tín cao, được tín nhiệm cao.
Trong đó có 19 đồng chí công an trúng cử đại biểu Quốc hội và hàng trăm đồng chí đại biểu là ngành công an các cấp từ xã, phường đến quận huyện và thành phố đã trúng cử Hội đồng Nhân dân.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá, từ những kết quả đạt được cho thấy, lực lượng công an đã chủ động nắm chắc tình hình bên trong, bên ngoài, kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương, chỉ đạo các ngành chức năng giải quyết từ sớm, tại chỗ các vụ việc phát sinh, không để phức tạp kéo dài, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, sơ suất trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Lực lượng công an cũng đã trực tiếp vào các điểm nóng, tham mưu và giải quyết xử lý hiệu quả các vụ việc.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao khi lực lượng công an tiếp tục đảm nhiệm tốt vai trò là nòng cốt trong giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ tích cực mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.

Tại buổi họp báo cung cấp thông tin về chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho biết, bắt đầu từ chiều ngày hôm nay, chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 với hơn 800.000 liều sẽ được chính thức triển khai trên diện rộng.
Theo đó, trong chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 lần này, thành phố Hồ Chí Minh được phân bổ tổng cộng 836.000 liều vaccine, trong đó bao gồm 30.000 liều vaccine phân bổ cho các lực lượng vũ trang theo kế hoạch của Bộ Quốc phòng, 20.000 cho lực lượng công an.
Thành phố Hồ Chí Minh có trách nhiệm thực hiện triển khai chiến dịch tiêm chủng với hơn 800.000 liều cho các đối tượng được quy định.
Theo kế hoạch dự kiến, kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 lần này tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ được triển khai thực hiện trong 5 ngày chính thức cùng một ngày rưỡi dự phòng để tổ chức tiêm vét cho các trường hợp còn lại.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine trên địa bàn tp hcm trong đợt này được triển khai trong hoàn cảnh đặc biệt.
Khi mà vừa yêu cầu đảm bảo tiến độ kế hoạch an toàn tiêm chủng nhưng đồng thời cũng phải đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Khi mà thành phố Hồ Chí Minh đang áp dụng chỉ thị số 10 của thành phố.
Từ 0 giờ ngày 22 tháng 6, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép mở cửa trở lại một số dịch vụ thiết yếu.
Nhưng vẫn phải đảm bảo nghiêm ngặt các quy công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Vào tối ngày 21 tháng 6, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành văn bản về việc tiếp tục duy trì thực hiện một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong tình hình mới, trong đó căn cứ vào tình hình thực tế, Ủy ban nhân dân thành phố chấp thuận đề xuất của các đơn vị.
Về việc nới lỏng một số biện pháp phòng chống dịch.
Từ giờ ngày 22 tháng 6 cho phép mở cửa trở lại dịch vụ cắt tóc gội đầu, dịch vụ ăn uống trong nhà.
Tuy nhiên, các cơ sở được phép hoạt động trở lại phải đảm bảo các quy định về phòng dịch như là khoảng cách.
Có tấm chắn giữa người với người, ngồi không quá 50% công suất chỗ ngồi và không quá 20 người.
Đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày đối với nhà hàng rượu, quán rượu, bia, bia hơi được phép bán mang về.
Thành phố Hà Nội nhấn mạnh yêu cầu chủ các cơ sở dịch vụ phải đảm bảo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Yêu cầu khách hàng khai báo y tế, lập danh sách kiểm soát đối chiếu thông tin khách hàng.